Thực hiện cách ly xã hội để phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Trẻ em nghỉ học thì có thể làm gì cho bớt nhàm chán khi ở nhà trong thời gian dài?
Cùng với rất nhiều cách thức giải trí khác nhau thì việc trẻ làm bạn với những trang sách.
Sẽ giúp cho trẻ trang bị thêm kiến thức, phát triển tư duy, làm phong phú kho tàng ngôn ngữ.
Và đây cũng là khoảng thời gian mà các bậc phụ huynh tận dụng để cùng xây dựng thói quen đọc sách cho con.
Với phương châm ở nhà đọc sách, không ngại giãn cách.
Đọc sách đã trở thành niềm đam mê với cậu bé học lớp 2 này.
Thói quen đọc sách được chị Nhung rèn cho con trai từ khi Ngọc còn chưa biết chữ.
Từ việc đọc sách cho con trước khi đi ngủ, lồng việc đọc sách vào các trò chơi.
Đến việc cho con tham gia vào các hoạt động tặng sách.
Chị đã dần nuôi lớn tình yêu dành cho những trang sách trong con.
Con thích đọc sách và con thường đọc sách lúc trước khi đi ngủ và lúc không có gì để chơi.
Sau này con ước mơ làm bác sĩ và con.
Hay đọc các cuốn sách về cơ thể người.
Để mà duy trì cái thói quen đối với các bạn ấy thì cái việc mình nghĩ là cái rất là quan trọng.
Đấy là có cái sự đồng hành cùng với bố mẹ.
Bởi vì khi mà ở nhà mà bố mẹ lại cứ bảo là con đọc sách đi.
Nhưng trong khi đó thì bố mẹ lại không đọc sách.
Thì mình nghĩ là cái việc làm gương nó không có thì nó sẽ rất là khó.
Ngày hội sách năm nay do ảnh hưởng của dịch bệnh phải hạn chế ra ngoài.
Chị Mai không thể đưa con tham gia các hội sách như mọi năm.
Nhưng hai mẹ con lại có cơ hội trải nghiệm một hình thức mua sách mới.
Đó là chọn mua sách trực tuyến trên những gian hàng của ngày hội sách online.
Trong thời gian nghỉ học, con cũng thường xuyên đọc sách.
Tại vì sách giúp cho con thấy thư giãn và thoải mái hơn.
Mỗi lần con được ông bà, bố mẹ hay ai tặng sách.
Thì con thấy rất là vui và phấn khích.
Và chắc chắn là ngày hôm nay con sẽ đọc luôn ạ.
Không chỉ giúp trẻ thư giãn thoải mái.
Việc hình thành thói quen đọc sách.
Còn giúp trang bị kiến thức, phát triển tư duy.
Làm phong phú kho tàng ngôn ngữ cho trẻ.
Góp phần nuôi dưỡng tâm hồn, niềm đam mê học hỏi.
Khởi đầu cho quá trình tự hoàn thiện bản thân.
Hãy tạo dựng thói quen đọc sách cho trẻ.
Để các con lớn lên với một tâm hồn đẹp và biết yêu thương.
Để sách luôn là người bạn tốt đồng hành cùng con trên mỗi bước đường đời.